Cuốn giáo trình đọc sơ cấp 1 được sử dụng làm tài liệu học tập và giảng dạy của khoa tiếng Trung và tiếng Nhật.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội đã bị sinh viên phát hiện là trong sách có in bản đồ đường lưỡi bò.
Hiện nhà trường đã tiến hành thu hồi số sách này.
Trong chiều ngày 4 tháng 11, sinh viên và giảng viên trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Vẫn tiếp tục tiến hành thu hồi cuốn giáo trình có xuất hiện hình ảnh đường lưỡi bò phi pháp.
Được biết, bài 7 của cuốn giáo trình này xuất hiện đường lưỡi bò, trong khi hiện tại một số lớp đã học đến bài 6.
Lãnh đạo khoa tiếng Trung và tiếng Nhật nhận trách nhiệm là chỉ tập trung vào nội dung, không tập trung vào hình ảnh bên trong.
Tuy nhiên, điều đáng nói là giáo trình này dù đã được đưa vào sử dụng nhưng chưa qua thẩm định của Hội đồng thẩm định nhà trường theo quy định.
Về cơ bản thì là sẽ dựa vào cái phần mục lục và sau đó sẽ mở một cái bài bất kỳ để xem là cái bố cục của bài nó như thế nào.
Việc phân tích ngữ pháp ở trong bài đấy sử dụng ra sao và chủ đề họ sẽ phân bố như thế nào.
Cho nên là để mà nói là có thể kiểm tra từng trang một của rất là nhiều quyển như vậy thì chúng tôi không dám khẳng định là mình có thể làm được cái điều đó.
Thế riêng cái giáo trình mà cái ta cứ tạm gọi cái giáo trình Đường lưỡi bò này, nó là do cái nhà xuất bản ngoại ngữ và văn hóa của Trung Quốc xuất bản.
Thế rồi do một vài anh giáo viên đi công tác bên đấy và người ta tặng mang về.
Thế thì có một cái điều là.
Khiếm khuyết là khi mà làm cái việc này đáng lẽ ra nó phải đúng quy trình của nhà trường, là phải đưa cho hội đồng thẩm định người ta quyết định làm.
Thế nhưng mà lại chưa đưa, mà lại tự động mang xuống cái trung tâm của in ấn của nhà trường để xuất bản.
Hiện nay ở khoa tiếng Trung, tiếng Nhật của trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ có hai loại giáo trình là tự biên soạn và sách ngữ pháp lấy của Bắc Kinh.
Điều đáng lo ngại là ngoài số lượng giáo trình mà nhà.
Đã thu hồi sẽ khó kiểm soát những bản photo lại.
Nhất là khi đến thời điểm này, nhiều sinh viên còn chưa rõ vì sao phải nộp lại giáo trình cho nhà trường.